tổng công ty có khoảng ba mươi kho ở thành phố hà nội
thế và ngoài ra thì tại các điểm bán hàng siêu thị từng siêu thị thì cũng có những cái kho kho gọi là kho để những cái hàng hóa thiết yếu
và khi mà phòng khi mà
tại siêu thị mình bán được mặt hàng nào rồi thì sẵn sàng là có để tiêu thụ nhanh thì có để đáp ứng cho bà con

trong khi đó khả năng cung ứng các mặt hàng trên địa bàn thành phố chưa đáp ứng đủ

và những cái đặc sản vùng miền cũng đã đưa được về đây để phục vụ người dân thủ đô
Ứng đủ. Vì vậy, Hà Nội đã triển khai nhiều hoạt động xúc tiến thương mại, liên kết vùng, kết nối cung cầu giữa thủ đô với các tỉnh, thành phố trên cả nước. Các tỉnh cũng đã gần 50 tỉnh đã đưa hàng hóa về trưng bày sản phẩm để kết nối vào cái hệ thống phân phối. Rồi những cái đặc sản vùng miền cũng đã đưa được về đây để phục vụ người dân thủ đô. Và như vậy thì cái nguồn cung.
Theo các doanh nghiệp cung ứng hàng hóa Tết thì sản lượng hàng hóa năm nay đã sản xuất tăng đến 20% để đáp ứng nhu cầu tiêu dùng Tết Nguyên đán 2000.
Tuy nhiên, giá cả vẫn giữ ở mức ổn định, không tăng so với trong năm.
Năm nay chúng tôi dự đoán rằng là tình hình Tết năm nay thì cái sức tiêu thụ sẽ được tăng.
Và chúng tôi đã chủ động được nguồn hàng để đảm bảo về vấn đề bình ổn giá cho thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như là cùng với Hà Nội để mà xây dựng chương trình bình ổn giá.
Phục vụ Tết về những mặt hàng nông sản thì của Hà Giang, về cái sản lượng về sản phẩm cam, cam sành của Hà Giang.
Cũng như là sản phẩm về mật ong, sản phẩm chè, sản phẩm rượu.
Đấy là mặt hàng thiết yếu mà để phục vụ Tết cho.
Con thì với tỉnh Hà Giang và cũng như là những cái nhà sản xuất của tỉnh Hà Giang này đáp ứng đủ những cái sản phẩm.
Theo tính toán của Sở Công Thương Hà Nội, tổng giá trị hàng hóa phục vụ Tết trên địa bàn đạt khoảng 23.500 tỷ đồng.
Tăng khoảng 10% so với kế hoạch dự trữ hàng hóa Tết năm 2016.
Bên cạnh đó, việc bảo đảm bình ổn thị trường giá cả, cung ứng nguồn hàng liên tục.
Sẽ phục vụ tốt nhu cầu mua sắm sung túc cuối năm của người dân thủ đô trong dịp Tết này.
Thời gian qua, nhờ sự quan tâm của cấp ủy chính quyền các cấp và sự đóng góp hỗ trợ của cộng đồng và các nhà hảo tâm.
Nhiều hộ gia đình bị thiệt hại nặng sau hai trận lũ tại Quảng Bình đã dần ổn định cuộc sống.
Nhất là các hộ có nhà cửa bị sập trong lũ, nay đã có những căn nhà mới kiên cố khang trang hơn để đón Tết cổ truyền vui tươi đầm ấm.
Đây là ngôi nhà mới xây đang dần hoàn thiện của gia đình chị Trương Thị Tình ở thôn Đồng Lâm, xã Đức Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Trong cơn lũ lịch sử vừa qua, căn nhà nhỏ của ba mẹ con chị Tình bị nước lũ xô sập, mọi tài sản của gia đình đều trôi theo dòng nước lũ.
Ba mẹ con chị Tình đành phải tá túc nhờ vào nhà mẹ đẻ.
Thời gian qua, chính quyền địa phương hỗ trợ cùng với sự quyên góp của nhiều nhà hảo tâm đã quyên góp giúp gia đình chị Tình xây dựng được ngôi nhà kiên cố.
Nói chung là Tết này là được mấy con tôi được cái nhà thì sẽ vui vẻ.
Và trong những cơn sau đây đó, cơn lụt bão đó thì nói chung là sập tay lều rồi thì nói chung là trôi hết trơn cả nhà cửa đó.
Thì nói chung là trôi hết trơn rồi thì mẹ con tôi không có nhà cửa ở.
Thì nói chung là mẹ con tôi cũng nhờ và nhờ xã và chính quyền và nhờ Phật giáo sẽ giúp mẹ con tôi trong Tết đi được cái nhà mẹ con tôi ở là rất mừng rồi.
Cũng như chị Tình, nhiều hộ gia đình có nhà bị sập tại thôn Đồng Lâm.
Xã Đức Hóa, huyện Tuyên Hóa cũng được sự chung tay góp sức của các nhà hảo tâm và chính quyền địa phương giúp đỡ để các hộ gia đình này có được những căn nhà mới kiên cố.
Theo thống kê, trong hai trận lũ vừa qua, tại thôn Đồng Lâm có 4 ngôi nhà bị lũ cuốn trôi và sập đổ hoàn toàn.
Hàng chục ngôi nhà khác bị thiệt hại.
Đến nay, tất cả 4 hộ dân có nhà bị sập đều đã được hỗ trợ để xây lại nhà mới.
Hiện đang hoàn thành những công đoạn cuối cùng để bà con đón Tết.
Thực hiện là cũng tập trung chỉ đạo để.
Cơ bản hoàn thiện được các nhà ở cho các hộ bị nhà sập nhà trôi trước Tết Nguyên đán để bà con sớm ổn định cái cuộc sống.
Và có cái đón Tết cổ truyền dân tộc đảm bảo cái vui tươi lành mạnh và cũng xóa đi được những cái nỗi lo, nỗi ám ảnh, những cái thiệt hại trong quá trình lụt bão.
Nhìn những ngôi nhà mới được xây dựng khang trang kiên cố trên nền nhà bị sập do lũ gây ra.
Mới thấy được sức sống mãnh liệt của người dân vùng rốn lũ, họ luôn biết cách đứng lên để chống chọi với thiên nhiên.
Ngày Tết cổ truyền đang cận kề, bà con đang khẩn trương dọn dẹp chuẩn bị đón Tết.
Hy vọng rằng Tết năm nay, bà con vùng lũ nơi đây sẽ được no đủ, ấm áp hơn trong những ngôi nhà tình nghĩa này.
Chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết Đinh Dậu, hiện nông dân thị xã Cửa Lò đang tích cực chăm sóc rau sạch để phục vụ thị trường Tết.
Toàn thị xã Cửa Lò hiện có hơn 45 hectare trồng các loại nông sản với hơn 800 hộ sản xuất. Để bà con nắm vững quy trình trồng rau an toàn.
Ngoài việc tuyên truyền nông dân sản xuất đúng quy cách, thị xã còn vận động các khách sạn, nhà hàng bao tiêu sản phẩm rau sạch cho bà con.
Hiện nay các chợ đầu mối ở Cửa Lò, hầu hết sản phẩm rau sạch của bà con nông dân Cửa Lò đều được tiêu thụ rất mạnh.
Các loại rau cải, rau cúc giao động từ 2 đến 3 nghìn đồng một bó, rau bầu khoảng 4 đến 6 nghìn đồng, dưa chuột khoảng 10 đến 15 nghìn đồng một kg.
Đây cũng là nguồn thu đáng kể cho nông dân Cửa Lò dịp Tết Nguyên đán.
Trong phần đầu của bản tin thời sự quốc tế hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại những sự kiện nổi bật trong tuần.
Tâm điểm của dư luận thế giới trong tuần này là lễ nhậm chức Tổng thống Mỹ của ông Donald Trump.
Ngay sau lễ nhậm chức, tân tổng thống thứ 45 của nước Mỹ đã ký một loạt quyết định thể hiện chính sách đối nội đối ngoại của mình rất khác biệt với những gì mà cựu tổng thống Barack Obama đã làm.
Tại châu Âu, Ngoại trưởng Đức Frank Walter Steinmeier cho biết đang tìm cách đối thoại với chính quyền mới của Mỹ.
Và sẽ nêu rõ những quan điểm, giá trị và lợi ích của hai nước.
Trong khi đó, Nhà Trắng cho biết Thủ tướng Anh Theresa May sẽ là nhà lãnh đạo đầu tiên mà ông Trump gặp gỡ kể từ sau khi nhậm chức, dự kiến vào ngày 27 tháng 1 tới.
Từ châu Á, giới chức Nhật Bản cho biết trong cuộc điện đàm kéo dài 10 phút, các phụ tá thân cận của Thủ tướng Nhật Bản và Tổng thống Mỹ Donald Trump đã nhất trí hợp tác để tăng cường quan hệ song phương.
Phía Washington nhấn mạnh chính quyền của ông Trump coi Nhật Bản là một đồng minh quan trọng.
Trong khi đó, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu tuyên bố ông có kế hoạch sẽ sớm thảo luận với tân Tổng thống Mỹ Donald Trump về cách đối phó với mối đe dọa từ Iran.
Cùng ngày, Thủ tướng Canada Justin Trudeau đã có cuộc điện đàm với tân Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Ông Trudeau nhấn mạnh sự phát triển sâu sắc về quan hệ kinh tế giữa hai nước, với biểu hiện cụ thể là 35 bang của Mỹ đã chọn Canada làm điểm xuất khẩu hàng đầu.
Còn Tổng thống Mexico Enrique Pena Nieto cũng đã có cuộc điện đàm với ông Trump.
Trong đó bày tỏ mong muốn có đối thoại cởi mở với Mỹ.
Hai nhà lãnh đạo sẽ gặp gỡ vào ngày 31 tháng 1 tới, trong bối cảnh ông Trump từng có nhiều phát biểu gây tranh cãi về việc trục xuất người nhập cư và xây bức tường chặn người nhập cư từ Mexico.
Một sự kiện đáng chú ý khác trong tuần qua là hội nghị thường niên Diễn đàn Kinh tế Thế giới 2017 diễn ra tại Davos, Thụy Sĩ.
Diễn đàn năm nay có chủ đề Lãnh đạo trách nhiệm và hành động.
Sự góp mặt lần đầu tiên của lãnh đạo Trung Quốc, 3.000 đại biểu của 150 quốc gia và tổ chức quốc tế đã thảo luận về các nhóm vấn đề nổi bật như nâng cao quản trị toàn cầu.
Ứng phó với các bất ổn an ninh và khủng hoảng, thúc đẩy phát triển bao trùm và bền vững trong bối cảnh kinh tế thế giới tăng trưởng chậm.
Tái cơ cấu kinh tế và cải cách xã hội ở các quốc gia và khu vực.
Tham dự hội nghị lần này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã mang tới những thông điệp mạnh mẽ về đường lối, định hướng, chính sách và quyết tâm của Việt Nam về đổi mới toàn diện đất nước và hội nhập quốc tế giai đoạn
Tuần qua, nội các Nhật Bản cũng đã thông qua Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP, một tháng sau khi Quốc hội nước này phê chuẩn TPP và thông qua các đạo luật liên quan.
Các động thái này đồng nghĩa với việc Nhật Bản đã hoàn tất các thủ tục trong nước cần thiết.
Trong tiến trình thông qua hiệp định.
Anh quyết định rút khỏi thị trường chung EU và sẽ chấm dứt những khoản đóng góp lớn từ trước đến nay cho EU.
Đây là tuyên bố được Thủ tướng Anh Theresa May đưa ra trong tuần qua, trong bài phát biểu quan trọng vạch ra hướng đi cho lịch trình Anh rời khỏi Liên minh châu Âu.
Thủ tướng Theresa May cũng đã công bố 12 ưu tiên trong các cuộc đàm phán về Brexit như thương mại phi thuế quan với EU, kiểm soát quyền nhập cư của các công dân EU tại Anh và công dân Anh tại các nước EU.
Cũng như tiếp tục chia sẻ các thông tin an ninh và tình báo.
Sau khi ông Donald Trump chính thức nhậm chức Tổng thống Mỹ, trong 2 ngày qua, nhiều nhà lãnh đạo và quan chức cấp cao các nước đã bày tỏ mong muốn hợp tác tốt đẹp với chính quyền mới của Mỹ.
Về phía mình, ông Trump cũng đã lên kế hoạch cho nhiều cuộc gặp song phương cấp cao trong những ngày tới.
Tổng thống Donald Trump đã tái khẳng định cam kết khi tranh cử đưa nước Mỹ vĩ đại trở lại bằng một loạt quyết định mở màn cho tuần đầu tiên làm tổng thống của nước Mỹ.
Về chính sách năng lượng và môi trường, yêu cầu đóng băng các quy định mới và giảm bớt gánh nặng pháp lý liên quan đến đạo luật chăm sóc sức khỏe giá rẻ Obamacare.
Cũng như một lần nữa khẳng định việc rút khỏi Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP, ưu tiên thúc đẩy ưu thế quân sự của Mỹ.
Với những quan điểm và lập trường khác biệt với người tiền nhiệm Barack Obama trong nhiều vấn đề, chắc chắn nước Mỹ sẽ có nhiều thay đổi dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Trump.
Trung tâm Khảo sát Địa chất Mỹ cho biết một trận động đất mạnh 8 độ Richter đã xảy ra ngày 22 tháng 1 tại Papua New Guinea.
Trung tâm Cảnh báo Sóng thần Thái Bình Dương đã ban bố cảnh báo sóng thần.
Trận động đất trên xảy ra vào lúc 15 giờ 30 phút giờ địa phương, tức 11 giờ 30 phút theo giờ Hà Nội.
Tâm chấn của trận động đất nằm ở độ sâu 153 km, cách khu vực Arawa trên đảo Bougainville của Papua New Guinea 40 km về phía tây.
Trung tâm Cảnh báo Sóng thần Thái Bình Dương cảnh báo các khu vực duyên hải Papua New Guinea, Indonesia, Nauru, Vanuatu, quần đảo Solomon và một số khu vực khác có thể phải hứng chịu các đợt sóng thần nguy hiểm trong vòng 3 giờ tới.